Hơn 6.300 m2 đất thừa kế không có di chúc, bảy con gái cho rằng mình góp tiền xây nhà thờ cha mẹ.
Cáo buộc con trai trưởng không đóng góp gì nhưng từ thủ đô về quê để chiếm hết nhà cửa, sổ đỏ.
Là thông tin được nhiều người dân quan tâm.
Ngày 23 tháng 2, Tòa án Nhân dân huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang mở phiên xét xử vụ kiện dân sự chia tài sản thừa kế.
Giữa chín anh chị em ruột.
Người đại diện khởi kiện cho 8 chị em là bà Quách Thị Thật, 71 tuổi, bị đơn là ông Quách Văn Hiền, 68 tuổi.
Theo đơn kiện, cha mẹ của họ có 9 người con, hai trai và bảy gái.
Trong đó bà Thật là chị thứ hai, ông Hiền là trai trưởng, con thứ ba.
Từ năm 1994, sau khi tám con lớn xây dựng gia đình riêng, cha mẹ họ ở với vợ chồng con trai út là ông Hậu.
Cha mất năm 2001, người mẹ vẫn tiếp tục ở với vợ chồng ông Hậu.
Đơn kiện nêu, mọi người trong gia đình.
Đều cảm thấy an tâm khi bố mẹ tôi ở với vợ chồng Hậu.
Cuối năm 2015, người mẹ mất song không để lại di chúc.
Số tài sản bà để lại gồm hơn 230 triệu đồng, một căn nhà và 5 thửa đất, tổng diện tích 6.377 m.
Trong đó 360 m hai là đất ở, còn lại hơn 6.000 m hai là đất trồng cây lâu năm đều đứng tên mẹ.
Theo đơn kiện, năm 2018, các anh chị em thống nhất đóng góp tài sản để xây dựng lại căn nhà cấp 4 đã xuống cấp.
Để làm nơi sum vầy và thờ cúng bố mẹ.
Các chi phí xây dựng và hoàn thiện hơn 900 triệu đồng.
Ngoài tiền mặt bố mẹ để lại, bảy người chị gái góp 80 triệu đồng, em trai út 600 triệu đồng.
Việc chi trả được xác nhận bởi những người thi công và bà bán nguyên vật liệu.
Nguyên đơn cho rằng trưởng nam là ông Hiền không có sự đóng góp về tài sản và công sức trong suốt quá trình thi công.
Tháng 2 năm 2021, ông này từ Hà Nội về cố tình chiếm hữu, sử dụng và đuổi hết mọi người không cho ai vào nhà.
Và các tài sản khác do mẹ để lại.
Việc này dẫn đến tranh chấp với 8.
Chị em còn lại trong nhà.
Bà Thật trình bày trong đơn kiện, hiện nay toàn bộ tài sản mẹ để lại và các giấy chứng nhận quyền sử dụng đất đang bị ông Hiền chiếm hữu, quản lý và sử dụng.
Bà cáo buộc em trai đã tự ý xây dựng trái phép, phá rỡ công trình hiện có, xây dựng thêm các công trình khác ảnh hưởng đến hiện trạng tài sản đang tranh chấp.
Có dấu hiệu của việc thực hiện các thủ tục làm thay đổi giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cha mẹ để lại.
Do chín chị em không thể thỏa thuận việc phân chia di sản thừa kế.
Bà Thật trong đơn đã đề nghị tòa phân chia tài sản này theo pháp luật và khẳng định mong muốn nhận phần di sản thừa kế bằng hiện vật.
Vào ngày 23 tháng 2, 8 nguyên đơn không có mặt tại tòa, ủy quyền cho một người đại diện.
Trả lời VN Express, bị đơn là ông Hiền khẳng định các em đã cáo buộc vô căn cứ, cố tình vu khống bôi nhọ nhân phẩm của mình với mục đích xấu.
Ông cho hay, bố mẹ từ khi còn sống thường xuyên tuyên bố cơ ngơi này để cho ông, tức con trai trưởng, để có trách nhiệm hương hỏa thờ cúng.
Ông nói theo truyền thống địa phương và gia đình, con gái đi lấy chồng là xong, không được có quyền đòi chia tài sản với nhà đẻ hoặc các anh em trai trong nhà.
Trước việc bị tố không đóng góp gì nhưng vẫn từ Hà Nội về quê chiếm đất tổ tiên, ông Hiền nói giỗ chạp lễ Tết vẫn về thờ cúng tại ngôi nhà của cha mẹ.
Việc khi già yếu ông về quê sinh sống và ở tại ngôi nhà này là đương nhiên.
Về sự kiện cải tạo căn nhà cấp 4, ông Hiền khẳng định đó là tài sản được cha mẹ viết giấy lại cho.
Ông nói các chị em gái xâm phạm tài sản khi tranh thủ lúc.
Ông không có nhà và đã thuê máy xúc phá hủy toàn bộ khuôn viên.
Ông cáo buộc những người này bán vườn bạch đàn được trồng lâu năm và 245 cây sưa đỏ ông thuê trồng từ năm 2008, gây thiệt hại gần tỷ đồng và bán cả năm thửa ruộng cha mẹ để lại.
Ông Hiền khẳng định là người hiểu lý lẽ, không tiếc chị em gái cái gì, nên khi phát hiện sự việc, ông đã tổ chức chia tài sản bằng một cuộc họp gia đình chia tài sản.
Với thửa đất hơn 4.650 m hai nơi có căn nhà và 360 m hai đất thổ cư.
Ông chia đôi cho mình và em trai.
Các thửa đất bờ bãi còn lại chia đều cho 7 chị em gái đã theo chồng.
Hai thửa ruộng của cha mẹ, ông Hiền hưởng để lo hương hỏa cho cha mẹ.
Bị đơn này cho biết, sau khi được chia đất bờ bãi, các chị em gái đã đồng ý bán hết lại cho ông để sản xuất nông nghiệp.
Đổi lại, ông trả cho họ mỗi người 10 triệu đồng, tổng 70 triệu đồng.
Ông nói sau khi thống nhất mọi người vui vẻ đồng ý.
Tôi mang hồ sơ lên làm thủ tục sang tên chia đất.
Sau đó mấy ngày, mấy chị em kia đổi giọng, không muốn chia như thế mà muốn chia tất cả làm 9 phần đều nhau, rồi đâm đơn kiện.
Ông cho hay hoàn toàn nhất trí phân chia tài sản thừa kế.
Nhưng bất bình với việc bị các chị em gái vu khống về đạo đức, chia bè phái làm lục đục gia đình đang hòa thuận.
Ông kể, hàng chục năm làm việc, công tác trên những chuyến viễn dương.
Vẫn đau đáu lo cho gia đình cha mẹ và các chị em, giúp họ từ cân thóc, cái quạt đến hỗ trợ học hành, công ăn việc làm.
Sau này về hưu mở công ty tại quê nhà.
Ông cũng tuyển dụng toàn chị em con cháu trong nhà với mục đích cùng nhau phát triển.
Ông Hiền nói, giờ đưa nhau đi kiện tụng, tôi như bị phản bội, tiếc công tiếc của, tiếc lòng tốt của mình đối với đại gia đình.
Và cuối cùng phải nghe và chứng kiến mọi việc làm quá tệ bạc.
Từ khi biết mình là bị đơn trong vụ kiện, ông Hiền nói tinh thần sa sút, mất ngủ trầm trọng.
Mang tiếng chiếm hết tài sản đất đai của gia đình nên công ty xây dựng của ông Hiền bị đối tác xa lánh và hủy hợp đồng.
Cho rằng những người thuộc hội đồng xét xử không đảm bảo vô tư khách quan, ông Hiền làm đơn đề nghị thay đổi thẩm phán.
Song theo tòa, ông không đưa ra được bằng chứng.
Tòa án Nhân dân huyện Hiệp Hòa do đó quyết định giữ nguyên các thành phần của hội đồng xét xử.
Ông Hiền tiếp tục khiếu nại trong quyết định này.
Trong phiên tòa hôm 23 tháng 2, do chưa nhận được văn bản giải quyết khiếu nại, ông Hiền đề nghị hoãn phiên tòa.
Tòa án Nhân dân huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang thông báo phiên phân xử sẽ mở lại vào ngày 20 tháng 3.
Việc anh chị em ruột trong một nhà đã kiện tụng phân chia đất đai không phải là chuyện hiếm gặp.
Trước đó, vụ bà mẹ ở Phú Thọ nói mình bị con trai con dâu đuổi ra khỏi nhà cuối năm 2023 vừa qua, khiến mạng xã hội dậy sóng.
Người phụ nữ lớn tuổi trong đoạn video được chia sẻ trên mạng xã hội, tên thật là bà Nguyễn Thị Loan, 73 tuổi.
Trú ở khu 6 xã Đỗ Xuyên, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ. Bà Loan kể lại.
Trên mảnh đất sổ đỏ có diện tích khoảng 700 m hai, bà và chồng là cụ ông Vũ Văn Thắng đã xây cất ngôi nhà cấp 4 để ở.
Năm 2011, chồng bà Loan mất, lúc này bà sống cùng gia đình con trai là anh Vũ Văn Quyết, con dâu là Nguyễn Thị Thanh Lịch và hai cháu nội trong căn nhà cấp 4.
Bà Loan chia sẻ với Dân Việt.
Năm 2012, gia đình chúng tôi phá ngôi nhà cấp 4 cũ đi và xây dựng ngôi nhà mới khang trang kiên cố.
Đến năm 2019, con trai con dâu xin tôi chuyển nhượng bằng hình thức cho tặng quyền.
Sử dụng mảnh đất đang ở sang tên cho Vũ Văn Quyết là con trai và Vũ Văn Công là cháu nội của tôi.
Để tạo niềm tin, con dâu con trai hứa hẹn cam kết với tôi sẽ ở cùng, thờ cúng hương khói cho chồng tôi và chăm sóc phụng dưỡng báo hiếu cho tôi.
Thương con cháu và tin tưởng lời hứa của các con, bà Loan đã đồng ý chuyển nhượng quyền sử dụng đất tài sản cho con trai và cháu nội đứng tên.
Cũng theo lời bà Loan, sau khi được đứng tên sử dụng đất, gia đình của con trai và con dâu đã quay ngoắt thái độ, đối xử tệ bạc và ngược đãi bà.
Bà Loan nhớ lại, lúc tôi bị ốm, bị đau bụng, các con tôi không đưa đi viện, nhà có việc như ma chay hiếu hỉ trong nội tộc gia đình, các con cũng không cùng tôi lo việc chung.
Đỉnh điểm là vào năm ngoái 2022, tôi ốm đau liên tục, trong khi ruộng đất nhà cửa đã sang tên hết cho con trai con dâu.
Lại không có lương hưu, tôi bị con trai và con dâu không cho ở chung, chúng cân cho hai tạ thóc để tôi ra ăn ở riêng.
Mọi chuyện vẫn chưa dừng lại ở đó.
Ngày 15 tháng 12 năm 2023, bà Loan bỗng thấy anh Vũ Văn Điền, hàng xóm đã chở gạch về xây tường bao ngay trên chính mảnh đất của gia đình.
Lúc này hỏi ra, bà Loan mới té ngửa, biết con trai và con dâu đã bán một phần diện tích đất tổ tiên, hương khói của gia đình cho anh Điền.
Tôi kiên quyết không đồng ý việc bán đất này, thế là con trai và con dâu đuổi tôi.
Tôi phải vất vưởng ngoài đường nay đây mai đó.
Hàng xóm thương tình, người cho cây tre, người cho tấm lập cũ, dựng thành cái lán tạm nhỏ để tôi có chỗ che mưa che nắng.
Có người thương cảm cho cái chăn cái chiếu hay tặng bát cơm, bát cháo, hoa quả để tôi có bữa qua ngày.
Trước sự việc con trai con dâu đối xử tệ bạc, bà Loan nhiều lần kêu cứu đến chính quyền địa phương.
Thời điểm ngày 14 tháng 12 năm 2023, bà Loan tiếp tục có đơn gửi đến Ban công tác mặt trận khu 6 và Ủy ban nhân dân xã Đỗ Xuyên với nội dung.
Tôi bị con trai con dâu ngược đãi, đối xử tệ bạc, bất hiếu.
Mong chính quyền đoàn thể địa phương vào cuộc xem xét xử lý giúp để bà có nơi ăn trốn ở, có nơi để thờ cúng gia tiên, thờ chồng, đảm bảo cuộc sống sinh hoạt hàng ngày.
Chiều ngày 18 tháng 12, ông Ngô Hồng Quân, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Đỗ Xuyên khẳng định bà Loan là người hiền lành, được bà con làng xóm yêu quý.
Sự việc bà Loan ở lán dựng tạm, đồ ăn thức uống, đồ dùng sinh hoạt do làng xóm hỗ trợ gây xôn xao dư luận bắt đầu từ ngày 15 tháng 12 năm 2000.
Ông Ngô Hồng Quân cũng cho hay, bà Loan cùng con trai con dâu đã có mâu thuẫn từ lâu.
Được biết, bà Loan cùng ba con gái đã làm đơn kiện vợ chồng con trai và con dâu ra tòa vì liên quan đến tài sản đất đai.
Nội tình kết quả xử của tòa như nào tôi cũng không nắm rõ.
Chủ tịch UBND xã Đỗ Xuyên cho biết thêm, việc bà Loan làm đơn tố con trai con dâu đối xử tệ bạc, ngược đãi, xã có nắm được và đã báo cáo sự việc lên cấp trên.
Chính quyền xã cũng đã có buổi làm việc với bà Loan cùng vợ chồng anh Quyết, chị Lịch để hòa giải, nhưng giữa hai bên vẫn chưa tìm được tiếng nói chung.
Hiện công an huyện đang vào cuộc để kiểm tra xác minh việc bà Loan tố cáo bị con trai và con dâu ngược đãi.
Ủy ban nhân dân xã cũng đang đợi kết quả thẩm tra từ phía công an.
Còn việc bà Loan mong muốn đòi lại đất, theo ông Quân, vấn đề này không thuộc thẩm quyền của Ủy ban nhân dân xã.
Trong khi Ủy ban nhân dân xã cung cấp thông tin khá hạn chế về việc của nhà bà Loan, nhiều hàng xóm xung quanh và các cháu cùng con gái của bà Loan đều khẳng định việc bà bị con trai ngược đãi diễn ra từ lâu.
Trao đổi với Dân Việt, anh Nguyễn Văn Khanh, khu 6, xã Đỗ Xuyên, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ, cháu ruột của bà Loan cho biết.
Cô Loan khổ lắm, tài sản và đất đai cho con trai con dâu, những mong được chăm sóc báo hiếu khi tuổi cao sức yếu. Nhưng lâu nay cô phải nay đây mai đó, bị con đối xử tệ bạc và bức xúc lắm.
Chị Vũ Thị Dung, khu 6, xã Đỗ Xuyên, hàng xóm nhà cụ Loan cũng bức xúc chia sẻ, bà Loan hiền lành và sống hài hòa với bà con lối xóm từ xưa đến nay, nhưng khi bị con trai con dâu đối xử không ra gì.

Đặc biệt là những mâu thuẫn liên quan đến chia đất đai tài sản của cha mẹ để lại.